Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Chiều nay, Quốc hội bắt đầu tiến hành hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị là vị bộ trưởng đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Phiên chất vấn nóng ngay từ những câu hỏi đầu tiên của đại biểu Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị.
Về giải pháp nâng cao chất lượng quy hoạch và quản lý phát triển đô thị của Việt Nam.
Nhất là ở các thành phố lớn, việc xây dựng nhà ở xã hội cho người có thu nhập thấp, công nhân lao động.
Đặc biệt là hỗ trợ nguồn cung nhà ở xã hội trong thời gian qua còn ít, chưa đáp ứng nhu cầu nhà ở xã hội của công nhân, viên chức, người lao động.
Xin hỏi Bộ trưởng, trong thời gian tới, Bộ Xây dựng có ban hành hoặc đề xuất ban hành chính sách gì để khuyến khích phát triển nhà ở xã hội?
Đặc biệt là hỗ trợ vốn và đơn giản hóa thủ tục hành chính trong quy trình đầu tư phát triển nhà ở xã hội. Nguồn cung nhà ở.